Bốn báo cáo theo các nội dung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, giải ngân vốn đầu tư công.
An sinh xã hội và an ninh trật tự của bốn bộ đều được chuẩn bị công phu.
Tuy nhiên, các bộ trưởng cần phát biểu làm rõ vấn đề mà doanh nghiệp và người dân quan tâm.
Tại thời điểm này, càng phải chuẩn bị kỹ và cẩn thận, nêu rõ quyết tâm của tư lệnh ngành để vực dậy nền kinh tế.
Đây là lưu ý của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ vào chiều nay.
Về nội dung chuẩn bị cho hội nghị trực tuyến chính phủ với các địa phương diễn ra vào ngày 31 tháng 3 tới đây.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng đặt câu hỏi, Trung Quốc và Hàn Quốc đã làm gì để phục hồi nhanh như vậy?
Việt Nam làm thế nào để vực dậy, vượt qua khó khăn vì dịch bệnh. Để phát triển. Mà may là mình chưa bị đắm.
Làm sao để người dân và doanh nghiệp chủ động tự cứu mình, tự cơ cấu, tự vươn lên mà không ỷ lại.
Thủ tướng đề nghị cần phải đi sâu vào những biện pháp mà trách nhiệm chính phủ và địa phương phải lo.
Phải chủ động tìm thị trường đầu ra.

Vân vân. Một cái tinh thần chúng ta lo sản xuất, phát triển sản xuất, nhưng mà lo đời sống của nhân dân.
Giữ doanh nghiệp, giữ công nhân, ổn định vĩ mô.
Làm sao cung cấp được hàng hóa đầy đủ cho người dân trong cái lúc diễn ra dịch bệnh và sau dịch bệnh.
Lương thực thiết yếu, một số mặt hàng mà ảnh hưởng đến CPI phải được ổn định.
Cung cấp hàng hóa, nghiêm cấm buôn gian, nâng hàng, nâng giá.
Thủ tướng đề nghị tiếp.
Ý kiến tại cuộc họp để tổng hợp hoàn thiện báo cáo ngắn gọn tại hội nghị.
Thủ tướng đồng ý giải pháp nào thuộc thẩm quyền của chính phủ, bộ ngành, địa phương.
Những gì thuộc thẩm quyền của Quốc hội thì sẽ tổng hợp báo cáo Bộ Chính trị.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội ngay trong phiên họp tháng 3.
Phải làm theo tinh thần của thời chiến, nhưng không được lợi dụng tham ô, tham nhũng.
Lợi ích nhóm trong xử lý chính sách ban hành.
Thủ tướng đề nghị trong phần nội dung cần thực hiện đồng bộ các giải pháp mà bộ ngành đã đề xuất.
Với tinh thần càng khó khăn thì càng quyết tâm và càng phải đoàn kết nhất trí cao.
Về đầu tư công, Thủ tướng yêu cầu tập trung giải quyết hết số vốn còn lại của năm 2019 và kế hoạch của năm 2020. Tóm tắt tinh thần ấy để nêu cao tinh thần trách nhiệm của chúng ta trước nhân dân, trước Đảng, trước nhà nước trong lúc mà chúng ta đang gặp khó khăn trở ngại rất lớn. Làm quyết liệt các dự án trọng điểm, có chế tài xử lý nghiêm minh, đặc biệt là các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh có quản lý vốn. Anh nào làm có khối lượng rồi cho chuyển giải ngân cũng là biện pháp. Anh nào làm dở dang thì càng phải tập trung để làm gì.
Về hỗ trợ lao động và bảo đảm an sinh xã hội.
Thống nhất 6 điểm mà Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã kiến nghị.
Báo cáo chính phủ để thực hiện ngay.
Về tín dụng tiêu dùng, giao Bộ Công Thương cùng Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu cơ chế cụ thể để kích cầu mạnh mẽ.
Thủ tướng nêu rõ, việc phục vụ 100 triệu dân trong nước có cuộc sống ổn định là nhiệm vụ chính trị của Đảng, của Chính phủ.
Về phương án bảo đảm an ninh trật tự, Thủ tướng đề nghị Bộ Công an cần chuẩn bị tốt một cách đầy đủ các giải pháp, tình huống có thể xảy ra.
Ngay trong tối nay, Thủ tướng đã công bố chỉ thị về phòng chống COVID-19, gần như một tình trạng khẩn cấp.
Để có biện pháp ngăn chặn mạnh mẽ, có hiệu quả, không để dịch bùng nổ ở Việt Nam.